Theo thông tin từ Sở Y tế Quảng Bình cho biết, tính đến ngày 18 tháng 5.
Các địa phương trong tỉnh Quảng Bình đã ghi nhận gần 1.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Các địa phương có số lượng người mắc cao như thị xã Ba Đồn, huyện Quảng Trạch.
Thành phố Đồng Hới, huyện Bố Trạch.
Sở Y tế Quảng Bình đã tăng cường công tác chỉ đạo các đơn vị y tế trực thuộc.
Tổ chức các hoạt động điều tra, giám sát dịch tễ tại cộng đồng để sớm phát hiện.
Xử lý triệt để các ổ dịch và phun hóa chất diệt muỗi ở những địa bàn có nguy cơ bùng phát dịch.
Ngành đã bố trí cán bộ bám sát cơ sở để vận động người dân tích cực thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch sốt xuất huyết, chuẩn bị sẵn sàng với nhân lực, thuốc men, trang thiết bị hóa chất.
Nhằm đáp ứng kịp thời các tình huống có thể xảy ra, quyết tâm không để dịch bùng phát lây lan trên diện rộng.